Đường lên đỉnh Olympia.
Mặc dù không phải là chương trình trò chơi truyền hình đầu tiên.
Nhưng đây là chương trình có tuổi đời dài nhất.
Hiện còn phát sóng trong các trò chơi truyền hình của VTV3. Cụ thể đang ghi hình ở năm thứ 22. Đây không chỉ là một chương trình trò chơi truyền hình mà còn là nơi làm bàn đạp cho rất nhiều những thí sinh phát triển tài năng và tạo ra cơ hội mở rộng cho con đường sự nghiệp của họ. Và dưới đây là một trong những gương mặt tiêu biểu, các quán quân, Á quân sau chương trình đã gặt hái được những thành công nhất định ở nước ngoài. Gương mặt đầu tiên là Á quân Olympia mùa 1 Nguyễn Thành Vinh, được phong hàm phó giáo sư tại Đại học New South Wales, Australia. Cách đây 21 năm, cậu nam sinh viên Nguyễn Thành Vinh.
cụ thể đang ghi hình ở năm thứ hai mươi hai
đây không chỉ là một chương trình trò chơi truyền hình
mà còn là nơi làm bàn đạp cho rất nhiều những thí sinh phát triển tài năng

và dưới đây là một trong những gương mặt tiêu biểu
các quán quân á quân sau chương trình đã cặt hái được những thành công nhất định ở nước ngoài
Người xúc động. Sinh ra trong một gia đình nghèo khó, mẹ lại liên tục đau ốm, trong Hoàng luôn nung nấu ý chí phải vươn lên để thoát nghèo. Sau khi vô địch tại sân chơi Olympia, Vũ Hoàng nhận được thưởng 35.000 USD và học bổng toàn phần tại Đại học Kỹ thuật Swinburne, Australia. Cũng năm đó, Hội Chữ thập đỏ huyện Bố Trạch quyết định xây tặng gia đình Vũ Hoàng căn.
nguyễn thành vinh được phong hàm phó giáo sư tại đại học new south wales australia

Giá là người thành đạt, ở độ tuổi 32, quán quân Olympia năm thứ 6 đã sắm nhà, mua ô tô, có sự nghiệp thành công và sống hạnh phúc bên vợ con. Gương mặt thứ tư là quán quân Olympia mùa 1 Trần Ngọc Minh đang có cuộc sống viên mãn ở Australia. Năm 1999, đường lên đỉnh Olympia lên sóng mùa đầu tiên. Năm đó, nữ sinh Trần Ngọc Minh đến từ trường Trung học phổ thông chuyên Nguyễn Bỉnh Khiêm, Vĩnh Long đã xuất sắc giành vòng nguyệt quế chung cuộc, trở thành nữ quán quân đầu tiên của sân chơi trí tuệ này với 325 điểm. Sau khi vô địch, Trần Ngọc Minh lên đường du học tại Đại học Swinburne, Australia. Tại đây, nữ quán quân Olympia có thành tích học tập vô cùng xuất sắc. Được biết, Ngọc Minh hoàn thành chương trình kỹ sư chuyên ngành viễn thông và công nghệ thông tin với thành tích thuộc top 5% xuất sắc. Nhờ vậy mà nữ quán quân Olympia nhận được học bổng toàn phần cho chương trình đào tạo bậc tiến sĩ chuyên ngành mạng thông tin của Đại học Swinburne. Sau khi nhận bằng tiến sĩ, Ngọc Minh làm việc cho một công ty về lĩnh vực viễn thông tại Australia. Bên cạnh những thành tích cao trong học tập, Ngọc Minh còn là một thành viên tham gia rất nhiệt tình trong các hoạt động xã hội khác. Theo một số thông tin vào năm 2019, Ngọc Minh giữ chức giám đốc tiếp thị cho tổ chức từ thiện Open Your Heart, một tổ chức từ thiện trợ giúp cho trẻ em tàn tật bất hạnh của Australia. Hiện tại, nữ quán quân mùa đầu tiên đang có cuộc sống viên mãn bên chồng và hai con tại Australia. Gương mặt thứ năm là quán quân Olympia.
và trở thành á quân năm đầu tiên với hai trăm năm mươi điểm

Được quán quân của mùa thi năm trước. Cụ thể, Olympia năm thứ 21 chưa thể tổ chức luôn trận chung kết để xác định ngôi vị quán quân do ảnh hưởng của dịch Covid-19. Thay vào đó, trận chung kết năm thứ 21 sẽ diễn ra vào ngày 14 tháng 11 năm 2021. Về thời gian phát sóng, cuộc thi từ tuần 1 tháng 1 quý 1 đến tuần 3 tháng 2 quý 1 được phát sóng từ ngày 26 tháng 9 đến ngày 7 tháng 11, sớm hơn trước đó một tuần so với thời gian trước đó là ngày 3 tháng 10 năm 2021 đến ngày 14 tháng 11 năm 2021. Về hình hiệu, chương trình tiếp tục sử dụng hình hiệu mở đầu của năm thứ 21 cho đến khi trận chung kết của năm.